Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa tổ chức hội thảo phát huy giá trị di tích nhà tù hay còn gọi là nhà đày Buôn Ma Thuột để có cơ sở khoa học lập hồ sơ di tích nhà tù Buôn Ma Thuột trình các cấp có thẩm quyền xếp hạng di tích quốc gia đặc biệt.
Nhà đày Buôn Ma Thuột do thực dân Pháp dựng từ năm 1930. Thực dân Pháp đã bóc lột công sức của tù nhân để xây dựng nơi giam cầm chính họ và nhiều công trình khác, hòng biến Đắk Lắk thành một trung tâm kinh tế, một hậu cứ quân sự lợi hại ở Tây Nguyên, Nam Việt Nam và Đông Dương.
Ngày 10 tháng 7 năm 1980, nhà đầy Buôn Ma Thuột đã được đặc cách xếp hạng di tích lịch sử văn hóa quốc gia.
Và đến nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk tiếp tục hoàn thiện hồ sơ khoa học.
Di tích, trình xem xét xếp hạng di tích quốc gia đặc biệt. Mục tiêu của hội thảo khoa học này có 4 nội dung. Thứ nhất là chúng ta xác định cho chính xác tên của di tích lịch sử này. Thứ hai là từ các nguồn tư liệu khác nhau để khẳng định được giá trị lịch sử hay là giá trị tiêu biểu của di tích.
Ở đầy Buôn Ma Thuột theo quy định của Luật Di sản văn hóa. Và thứ ba là hoàn thiện cái hồ sơ khoa học để chuẩn bị trình các cấp có thẩm quyền xếp hạng là di tích quốc gia đặc biệt.